Ngày 11 tháng 9, đơn vị thi công công trình nút giao thông phía tây cầu sông Hàn tạm dừng thi công.
Tháo rỡ hàng rào công trình nhằm tạo hình ảnh đẹp, thân thiện.
Phục vụ cho sự kiện Đại hội Thể thao bãi biển châu Á sẽ diễn ra vào ngày 24 tháng 9 đến ngày 3 tháng 10 sắp tới.
Trước đó từ ngày 6 tháng 9, khi công trình bắt đầu thi công.
Giao thông tại khu vực này đã xảy ra tình trạng kẹt xe vào giờ cao điểm.
Do đây là nút giao thông quan trọng của trung tâm thành phố.
Việc tạm dừng thi công công trình đã nhận được sự đồng tình ủng hộ của người dân.
Đồng thời cũng tạo sự thuận lợi cho việc đi lại tham quan, mua sắm cho du khách.
Cũng như hơn 2.500 vận động viên tham dự sự kiện Đại hội Thể thao bãi biển châu Á trong thời gian sắp diễn ra.
Dự án hầm chui tại nút giao thông phía tây cầu sông Hàn, Lê Duẩn, Trần Phú, quận Hải Châu.
Với tổng mức vốn xây dựng là 137,5 tỷ đồng do Ủy ban Nhân dân thành phố làm chủ đầu tư.
dự kiến sẽ hoàn thành vào tháng bốn năm hai nghìn mười bảy